Kính thưa quý vị, theo kết quả ghi nhận của Bộ Y tế trong ngày hôm qua, ngày 4 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh có số ca nhiễm vẫn cao nhất so với các tỉnh thành phố khác trong cả nước.
Nhưng số ca mắc đã giảm nhiều so với ngày hôm qua.
Trong ngày 4 tháng 8, cả nước ghi nhận 7.623 ca nhiễm mới, giảm 754 ca so với hôm qua.
Trong đó, tp hcm là địa phương có số ca cao nhất với 3.300 ca và đã giảm 841 ca so với hôm qua.
Tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 43.752 ca.
Trong ngày, tp hcm không phát hiện ổ dịch mới, hiện có 30 ổ dịch đang diễn tiến đã được khoanh vùng giám sát chặt.
Tính đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được phân bổ vaccine COVID-19 nhiều nhất với 4 triệu.
Với tỷ lệ phân bổ đạt 29%, tình hình dịch bệnh tại tp hcm đã có những chuyển biến tích cực.
Trong đó một phần là nhờ sự chung tay đồng hành của người dân thông qua các mô hình tự quản bảo vệ vùng xanh.
Sở Y tế tp hcm tiếp tục khuyến cáo đến người dân hãy tiếp tục thực hiện tốt các quy định của chỉ thị mười sáu.
Và các biện pháp tăng cường khuyến cáo 5K của Bộ Y tế quy định tại các khu cách ly, khu phong tỏa.
Hạn chế tối đa tiếp xúc giữa người với người để công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tp.